Trong số 5 cô gái này đã bỏ trốn thành công và tìm đến công an tỉnh Nam Định trình báo. Họ lừa em là đi trông trẻ với giúp việc cho họ thôi ạ, trông con họ ấy. Là lương là 4,5 triệu. Nhưng mà họ lại dẫn em vào chỗ khác. Từ đơn trình báo của nạn nhân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã xác lập chuyên án đấu tranh. Chỉ trong một thời gian ngắn, cơ quan công an đã phối hợp cùng với công an huyện Hải Hậu xác định được 4 đối tượng trong đường dây và thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Vụ án này cũng là lời cảnh tỉnh cho những bạn trẻ mới ra trường, những cô gái đang có nhu cầu tìm việc làm, cần nêu cao tinh thần cảnh giác trước những lời hứa hẹn của người lạ.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định đang hoàn tất hồ sơ khởi tố 4 đối tượng trên về tội mua bán người.